Liên quan đến vụ cháy một căn hộ trung cư tại tầng 7 tòa nhà trung cư tái định cư NOCT, tổ 14 phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Công an quận Nam Từ Liêm thông tin bước đầu xác định nguyên nhân gây cháy là do Nguyễn Đình Hoàn Vũ sinh năm 1900.
Trú tại phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã đốt tủ quần áo. Và hiện nay Vũ đang sinh sống tại căn hộ nói trên cùng với một phụ nữ.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, người phụ nữ đi chơi không có ở nhà. Vũ đốt tủ quần áo, thấy ngọn lửa bùng phát đã nhanh chóng chạy ra ngoài nên không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành vi của Vũ đã gây náo loạn khiến cho hàng trăm người dân sống tại trung cư hoảng sợ tháo chạy vào lúc nửa đêm.
Nguyễn Đình Hoàng Vũ đã được đưa về trụ sở cơ quan công an để lấy lời khai.
Tại cơ quan công an, Vũ khai quá trình sống chung giữa hai người nảy sinh mâu thuẫn.
Vào tối ngày 25 tháng 9, khi bạn gái đi chơi, Vũ gọi điện thoại nhưng bạn gái không về nên đã đốt tủ quần áo để dọa.
Tuy nhiên ngọn lửa bùng phát nhanh và lan ra cả phòng ngủ. Vũ đã ra ngoài hô hoán và gọi cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy để báo cháy.
Trong ngày 26 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu bằng xe khách.
Cụ thể, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 26 tháng 9, tại tổ 19 khóm 2 phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm tra xe khách biển số 84B 00761 do ông Trần Tuấn Khanh là tài xế điều khiển.
Thì phát hiện có hai kiện hàng là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với tổng số là 1.450 gói thuốc lá.
Cụ thể trong kiện hàng không xác định được chủ sở hữu chỉ có 600 gói thuốc lá nhãn hiệu Z, 400 gói thuốc lá nhãn hiệu Hero.
Còn tại kiện hàng khác do bà Nguyễn Thị Lâu, sinh năm 1965, ngụ tỉnh Trà Vinh là chủ sở hữu, chỉ có 450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm 300 gói thuốc lá nhãn hiệu Z, 150 gói thuốc lá hiệu Hero.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc, đồng thời tịch thu toàn bộ số thuốc lá trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 26 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Tuyền, 35 tuổi.
Ngụ tại xã Đông Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang về tội giết người và hủy hoại tài sản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là hết sức côn đồ, chỉ vì ghen tuông mà ra tay tước đoạt tính mạng của vợ mình.
Sau khi cân nhắc các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tuyền 13 năm tù về tội giết người, 1 năm về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hình phạt mà Tuyền phải lãnh là 14 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc bị cáo Tuyền phải bồi thường 133 triệu đồng tiền ngày công lao động.
Tiền điều trị vật lý trị liệu và tiền đốt chiếc xe máy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 8 năm 2021, tại nhà trọ ở xã Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Sau khi uống rượu về, giữa Tuyền và người vợ 34 tuổi, ngụ xã Nam Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra cãi vã do Tuyền ghen tuông nghi ngờ vợ đã có người khác.
Trong lúc cãi vã, Huyền dùng dao đâm vào ngực vợ làm con dao gãy văng ra.
Khi người vợ bỏ chạy thì Tuyền lấy con dao khác tiếp tục đuổi theo chém nhiều nhát.
Thấy vậy, ông Nguyễn Văn Lâm Tú, 51 tuổi, quê Tiền Giang, từ phòng thuê trọ gần đó chạy đến nơi để can ngăn.
Thì bị Tuyền dùng dao chém trúng bàn chân làm ông Tú té ngã.
Sau khi gây ra vụ việc, Tuyền cầm dao tự cắt vào cổ mình ba nhát với mục đích tự tử.
Rồi vào phòng khóa cửa lại, dùng bật lửa đốt tấm vải đậy trên xe của hai vợ chồng.
Những người có mặt ở khu nhà trọ đã phá cửa phòng, dùng bình chữa cháy và nước dập tắt lửa, đưa cả ba người đi cấp cứu.
Theo kết quả giám định tỷ lệ thương tích, vợ Tuyền bị chém với 19 vết thương, tổng tỷ lệ thương tích 42%.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Tuyền chém nhầm vào vùng trọng yếu trên cơ thể người vợ.
Thể hiện ý chí tước đoạt tính mạng cho bằng được, mặc dù biết người vợ đang mang thai.
Mặc dù công an tp Hcm đã thường xuyên tổ chức tuần tra, xử lý tình trạng người nghiện tiêm chích ma túy trong những khu vực vắng người.
Sau một số đối tượng vẫn lén lút hoạt động, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong sáng 26 tháng 9, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp lực lượng chức năng các phường tiếp tục tăng cường kiểm tra và đã đưa nhiều người về làm việc.
Phường Phạm Ngũ Lão là phường trọng điểm trong công tác chuyển hóa địa bàn phức tạp về tội phạm và tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, công an phường đã thường xuyên kiểm tra xử lý người nghiện sử dụng, tàn trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tính từ tháng 12 năm 2021 đến nay.
Phường đã phát hiện 4 vụ mua bán, 5 vụ tàng trữ trái phép chất ma túy, đưa 187 người vào trung tâm cai nghiện, xử lý hành chính 22 người.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn hoạt động lén lút, lợi dụng lúc vắng bóng lực lượng chức năng.
Trong đợt ra quân ngày 26 tháng 9, công an phường đã tiếp nhận 27 người tại khu vực công viên 23 tháng 9.
Trong đó có 18 người dương tính với ma túy, số còn lại là người sống lang thang đang được sàng lọc để xử lý theo quy định.
Được biết, công tác xử lý người nghiện ma túy còn gặp khó khăn, nhất là đối với người nghiện không có lai lịch rõ ràng.
Nhiều trường hợp hết 3 tháng điều trị ở cơ sở xã hội thanh thiếu niên thì phải cho họ ra mà không đưa đi cai nghiện bắt buộc được, do đó không đủ sức răn đe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Tuấn Anh.
Hộ khẩu thường trú tại Ngọc Thụy, Long Biên, Hà Nội về hành vi cướp tài sản.
Theo báo cáo điều tra, Hoàng Tuấn Anh không có công an việc làm ổn định và để có tiền tiêu xài, đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Thường trú tại Long Biên nhưng Tuấn Anh đã chọn địa bàn giáp danh Đông Anh để thực hiện được hành vi.
Đối tượng đi xe máy nhắm tới một phụ nữ đi một mình rồi áp sát bị hại, dùng dao khống chế để dừng xe cướp tài sản.
Từ giữa tháng 8 năm 2022 đến giữa tháng 9 năm 2022, đối tượng đã liên tiếp tiến hành 5 vụ cướp với cùng hành vi.
Hiện vụ việc đang được cơ.
Quan chức năng tiến hành mở rộng xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Đồng Văn Hiến, sinh năm 2001.
Quê ở huyện Đắk Cơ Long, tỉnh Đắk Nông, tạm trú tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Đồng Văn Hiến đang có hành vi cho vay lãi nặng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng khai nhận từ tháng 2 năm 2022 đến Tây Ninh thuê nhà sống tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành.
Để thu hút người vay, đối tượng in tờ rơi phát quảng cáo.
Nếu ai có nhu cầu thì liên hệ, sau đó đối tượng sẽ đến gặp hướng dẫn hình thức vay số tiền vay mà không cần tài sản thế chấp, chỉ cần sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân, giấy đăng ký xe.
Với hình thức trên, chỉ trong gần 7 tháng, đối tượng đã cho hơn 15 người vay tiền với tổng số tiền cho vay khoảng 210 triệu đồng.
Thu lợi bất chính.
Trên 54 triệu đồng.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, từ 118 đến 149 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 230 km.
Tính từ tâm bão. Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 100 km.
Tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, có xu hướng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày mai ngày 27 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, cách Đà Nẵng khoảng 320 km, cách Quảng Nam khoảng 270 km, cách Quảng Ngãi khoảng 260 km.

Cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, giật cấp 14, 15. Các khu vực sâu hơn trong đất liền, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp.
Từ sáng sớm ngày 28 tháng 9, khu vực Kon Tum, Gia Lai có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, có nơi cấp 9, giật cấp 11.
Từ ngày mai ngày 27 tháng 9 cho đến ngày 28 tháng 9, khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Quảng Ngãi, Con Tum, khu vực Quảng Bình, Bình Định, Gia Lai có mưa to đến rất to.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ, cấp độ rủi ro thiên tai.
Tại Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định là cấp 4, tại Quảng Trị, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai cấp 3.
Tại cuộc họp báo nhanh diễn ra vào chiều ngày hôm nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết bão Noru đang trong giai đoạn phát triển mạnh.
Do gặp nhiều điều kiện thuận lợi như là mặt biển ấm với nhiệt độ khoảng 31 độ và độ đứt gió nhỏ chung.
Dự báo bão tiếp tục mạnh lên và duy trì cường độ khi áp sát đất liền của nước ta. Vùng rủi ro thiên tai cấp 4 mở rộng ra Thừa Thiên Huế.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhận định của các trung tâm trên thế giới cũng như Việt Nam cho thấy bão sẽ duy trì cường độ rất mạnh khi áp sát đất liền nước ta.
Thời gian bão quần thảo dữ dội nhất trên đất liền sẽ là đêm ngày 27 và ngày 28 tháng 9.
Tuy nhiên, do bão Noru có vùng mây rất rộng và lệch tây nên bão sẽ ảnh hưởng sớm đến đất liền nước ta.
Theo cái dự báo hiện tại thì chúng ta đang nhấn mạnh lưu ý với bà con địa phương là từ khoảng từ đêm ngày mai cho đến sáng ngày 28, đây là cái khoảng thời gian mà trên đất liền chúng ta lưu ý chúng ta sẽ tránh các cái hoạt động.
Tránh trú phù hợp. Thì đây là thời điểm mà đang theo dự báo hiện tại là nguy hiểm nhất. Đấy, tôi nhắc lại là từ đêm ngày mai cho đến sáng ngày 28. Nhận định về gió bão, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết, vùng gió mạnh sẽ trải dài khắp miền Trung và Tây Nguyên.
Thì cơn bão số 4 này di chuyển là với cái tốc độ khoảng từ 20 đến 25 km/h và cái hướng di chuyển chủ yếu là cái hướng Tây.
Cường độ đạt mạnh nhất là khi ở khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Khi mà đến khu vực này thì cái nhiệt độ.
Mặt nước biển nó ở cái mức cao, xấp xỉ.
Chúng tôi đo được cái mức nhiệt độ mặt nước biển lúc ấy là khoảng xấp xỉ 31 độ.
Và cái độ đứt gió ở khu vực đấy nó cũng thuận lợi cho quá trình cái cơn bão này phát triển.
Nên là cường độ của bão số 4 này nó sẽ mạnh nhất ở khi vào Biển Đông là vào khu vực phía Nam quần đảo Hoàng Sa và cường độ khoảng cấp 14.
Về lượng mưa, dự báo từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực phía Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra cảnh báo do mưa cấp tập trong một thời gian ngắn.
Chủ yếu từ trong ngày 27 và ngày 28 tháng 9 nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Ngay sau khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ và công điện của Bộ Công an về tập trung ứng phó khẩn cấp với bão số 4.
Với tinh thần khẩn trương quyết liệt nhất, lực lượng công an các địa phương tại những vùng có bão dự báo đi qua.
đã vận chuyển
Đang gấp rút triển khai các phương án phòng chống bão.
Cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực tại đơn vị, sẵn sàng trước các tình huống đột xuất bất ngờ.
Kiên quyết di rời người dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời giúp người dân trồng trắng chống nhà cửa và bảo vệ tài sản trước cơn bão số 4.
Là một trong những xã nằm ở vùng sung yếu, xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có 71 hộ, 322 nhân khẩu, trong đó có 22 hộ thuộc diện cần di rời khẩn cấp đến vùng an toàn.
Trong ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9, Công an xã Phú Thuận phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Cùng chính quyền địa phương khảo sát các địa điểm tránh trú bão an toàn, sắp xếp.
Bố trí lương thực thực phẩm, thuốc men và đến từng hộ tuyên truyền.
Vận động đưa người dân di rời đến nơi an toàn.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang theo dõi sát diễn biến và đường đi.
Của bão Noru, cơn bão số 4, và trong ngày hôm nay sẽ có quyết định tạm đóng cửa một số sân bay.
Trong vùng bão đổ bộ để đảm bảo an toàn hàng không trước ảnh hưởng của cơn bão.
Được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Tin từ Cục Hàng không Bộ Giao thông Vận tải cho hay, cơ quan này đang phối hợp với đơn vị liên quan.
Theo thêm đường đi, thời gian đổ bộ của bão Noru vào đất liền để đưa ra quyết định liên quan.
Tới hoạt động hàng không, lãnh đạo Cục Hàng không cho biết phải tạm dừng khai thác một số sân bay.
Trong vùng bão đổ bộ, dự kiến chiều nay ngày 26 tháng 9, cơ quan này sẽ ra quyết định liên quan.
Tới đảm bảo hoạt động bay trước ảnh hưởng của cơn bão được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Bộ Giao thông Vận tải cũng có công điện gửi các cơ quan chuyên môn của Bộ thuộc lĩnh vực hàng hải.
Hàng không, đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phía Bắc.
Và dọc bờ biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận về ứng phó với bão Noru.
Ứng phó với cơn bão số 4, cơn bão Noru tại các địa phương dự kiến chịu tác động trực tiếp từ bão.
Bên cạnh công tác gia cố và đảm bảo an toàn nhà cửa, tài sản thì người.
Dân đã chủ động mua sắm tích trữ lương thực thực phẩm.
Sức mua tại các chợ truyền thống và siêu thị tăng cao, sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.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
Mình đi chợ mình phải chuẩn bị 3-4 ngày vì cái bão này rất là lớn.
Thế là bão thì mình ở trong nhà thôi.
Mình sẽ không đi ra ngoài nữa.
Chuẩn bị cho bão rồi lỡ mà mưa bão không có đồ ăn đây.
Sức mua tăng, một số mặt hàng tại chợ ghi nhận sự tăng giá nhẹ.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
Tại các siêu thị cũng đã ghi nhận rất đông lượng khách đến mua sắm.
Đơn vị này cho biết lượng hàng bán ra trong 2 ngày qua tăng gần gấp đôi ngày thường.
Tập trung vào các mặt hàng thực phẩm khô như mì gói, đồ hộp, nước.
Và các loại rau củ quả, thịt cá.
Đơn vị cũng đã đang tăng cường các phương án để tích trữ hàng hóa.
Đảm bảo nhu cầu cho người dân trên địa bàn.
Lượng hàng đã tăng thêm 40%, chủ yếu là các hàng thực phẩm.
Hàng rau củ quả và hàng đồ hộp, mì gói, nước suối.
Trước đó, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã thông báo đến các doanh nghiệp.
Nhà phân phối lớn, siêu thị, chợ đại lý, kinh doanh các mặt hàng thiết yếu.
Tổ chức dự trữ hàng với số lượng lớn.
Đảm bảo cung ứng liên tục ổn định hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong mùa mưa bão năm 2023.
Hiện tổng hàng hóa lương thực thực phẩm dự trữ tại các trung tâm thương mại.
Siêu thị, các chợ trên địa bàn thành phố đạt khoảng 80 tỷ đồng.
Trong trường hợp có thiên tai lũ lụt, cần cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Tại các khu vực bị cách ly, Sở Công Thương sẽ liên hệ với một số doanh nghiệp.
Phân phối lớn trên địa bàn thành phố để huy động nguồn hàng.
Kịp thời cung ứng cho các khu vực.
Chính quyền thành phố cũng đã yêu cầu Sở Công Thương phối hợp với Cục Quản lý thị trường.
Triển khai công tác giám sát, quản lý, tránh những trường hợp tăng giá bất hợp lý.